Vào cuối giờ chiều ngày hôm nay 25 tháng 3, Bộ Công an tổ chức họp báo thông tin một số hoạt động của ngành.
Trong quý I năm 2019, trong đó nhiều nội dung đáng chú ý được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Đã được lãnh đạo Bộ Công an thông tin.
Theo đó, Bộ Công an cho biết trong 3 tháng đầu năm, việc điều tra khám phá phạm pháp hình sự đạt tỷ lệ cao.
Cụ thể, công an trên toàn quốc đã điều tra xử lý gần 30.200 vụ phạm tội.
Trong đó tội phạm hình sự hơn 10.000 vụ, tội phạm kinh tế gần 6.500 vụ, tội phạm tham nhũng 71 vụ.
Tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường hơn 6.500 vụ, đặc biệt là tội phạm ma túy với hơn 6.500 vụ.
Về việc thực hiện chỉ thị 01 của Chính phủ về tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Từ tháng 8 năm 2018 đến nay, đã có 985 cán bộ chiến sĩ điều động từ cơ quan bộ về địa phương.
Trên 5.900 cán bộ được tăng cường từ công an.
Cấp tỉnh xuống huyện, trên 3.200 cán bộ được tăng cường từ huyện xuống xã.
Trong quý 1 năm nay là tấn công mạnh vào tội phạm tổ chức, tội phạm có tổ chức, số đối tượng.
Các loại tội phạm này gây cái tâm lý bất an cho nhân dân trong thời gian rất dài gần đây đã được khám phá xử lý rất là quyết liệt.
Liên quan đến một số nội dung về các vụ án.
Có Phan Văn Anh Vũ tham gia, Trung tướng Trần Văn Vệ, Chánh Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Cơ quan đã khởi tố 6 vụ án độc lập với 21 bị can, trong đó có 17 bị can là quan chức thuộc Ủy ban Nhân dân và các sở ngành của Đà Nẵng.
Đáng chú ý, Trung tướng Trần Văn Vệ cho biết, trong quá trình điều tra mở rộng vụ án Vũ Nhôm.
Cơ quan điều tra Bộ Công an đã phát hiện có dấu hiệu sai phạm liên quan đến ông Trương Duy Nhất.
Nguyên trưởng đại diện của báo Đại Đoàn Kết tại thành phố Đà Nẵng.

Trả lời câu hỏi liên quan đến kết quả điều tra ban đầu đối với dự án ở Venezuela của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.

Cũng theo đánh giá của Bộ Công an.
Gần đây tình hình tội phạm ma túy, trật tự an toàn giao thông, tình trạng bảo kê tín dụng đen, tham nhũng cũng đang diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các lực lượng chức năng của Bộ Công an cần phải có những kế hoạch để đấu tranh với các diễn biến mới của tội phạm.